Những ca ngoài cộng đồng xuất hiện tại Hà Đông, Thanh Xuân, Hoàng Mai, Thanh Trì, Đống Đa và Sóc Sơn.
Ngay khi phát hiện 9 ca nhiễm với SARS-CoV-2 trong ngõ 328 đường Nguyễn Trãi, Ủy ban nhân dân.
Quận Thanh Xuân đã ngay lập tức quyết định phong tỏa khu vực này với hơn 700 hộ dân.
Tương đương khoảng hơn 2.000 nhân khẩu, bắt đầu từ 14 giờ ngày 23 tháng 8 cho đến 14 giờ ngày 30 tháng 8.
Quận Thanh Xuân phấn đấu trong ngày hôm nay 24 tháng 8, toàn bộ cư dân ở trong khu vực này sẽ.
Được xét nghiệm với SARS-CoV-2. Tại quận Hà Đông cũng tiến hành phong tỏa toàn bộ chợ dân sinh Hà.
Đông để khử khuẩn và khoanh vùng dịch tễ, do trước đó một F0 sinh sống tại tổ dân phố số 2.
Phường Quang Trung đã đến đây mua hàng hóa. Bên cạnh đó, lực lượng chức năng đã tiến hành.
Khử khuẩn toàn bộ khu vực nhà ở của bệnh nhân khoảng 300 m2, tạm thời phong tỏa tổ dân phố số 2.
Rà soát các đối tượng tiếp xúc, lập danh sách các F2 và ra quyết định cách ly tại nhà.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch, lực lượng chức năng đã yêu cầu tiểu thương không ra chợ.
Bán hàng cho đến khi có thông báo mới. Trung tâm Y tế quận Hà Đông cũng khẩn trương tiến hành.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho toàn bộ tiểu thương. Như vậy, trong đợt dịch thứ tư, tính từ
Ngày 29 tháng 4 đến nay, số ca mắc tại Hà Nội đã lên đến 2.668 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận.
Ngoài cộng đồng đã lên đến 1.349.